Liên quan đến vụ tai nạn giữa tàu hỏa và xe tải, đến khoảng 13 giờ chiều ngày hôm qua.
Tuyến đường sắt Bắc Nam qua phường Hoàng Đông, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Đã được thông tuyến sau hơn 8 giờ đồng hồ bị ách tắc.
Đến trưa qua, hai toa tàu bị trật bánh trong sự cố đoàn tàu SE 4 chạy hướng.
Thành phố Hồ Chí Minh đi Hà Nội va chạm với xe tải chở gỗ đã được đưa lên đường dây.
Chờ điều đầu máy kéo về ga.
Riêng đầu máy bị văng xuống kênh nước vẫn chưa được đưa lên.
Vì phải chờ làm đường bộ phía mương nước để đưa cầu vào.
Đoạn đường sắt khoảng 50 mét bị hư hỏng do vụ va chạm cũng đã được sửa chữa, khắc phục.